Trong suốt những ngày vừa qua. Theo chia sẻ của những cán bộ tham gia liên hoan, thì đây là hoạt động truyền thống và có ý nghĩa quan trọng của lực lượng công an nhân dân, không chỉ là một cuộc thi các tác phẩm báo chí, đây còn là nơi để cán bộ làm công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân.
Trao đổi kiến thức, kinh nghiệm báo chí của những người làm truyền hình, phát thanh trong và ngoài lực lượng.
Góp phần phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Ngay từ ngày đầu khai mạc kỳ liên hoan, rất nhiều các cơ quan báo chí cũng như các trang fanpage trên mạng xã hội.
Đã đăng tải rất nhiều thông tin liên quan đến kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Tạo nên dòng sự kiện nổi bật trên không gian mạng.
Trong đó, rất nhiều hình ảnh và nội dung hoạt động của kỳ liên hoan được chia sẻ và lan tỏa mạnh mẽ trên nhiều hạ tầng mạng xã hội.
Với tiêu chí chuyên nghiệp, hiệu quả, thân thiện, kỳ liên hoan năm nay có 79 đoàn với gần 600 tác phẩm.
Đến từ công an các đơn vị địa phương và các đài phát thanh, truyền hình.
Ngoài lực lượng công an nhân dân tham dự. Cùng với đó là gần 500 phóng viên, biên tập viên, phát thanh viên.
Người dẫn chương trình, đại diện cho hàng nghìn người làm báo hình, báo nói của lực lượng công an nhân dân.
Và các cơ quan báo đài ngoài Công an Nhân dân tham dự.
Nhà báo Đỗ Đức Hoàng, trưởng ban giám khảo thể loại các tác phẩm báo chí nhận xét.
Có ba mảng đề tài nổi bật lên, có những trọng tâm như lực lượng công an trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Đề án 06, đặc biệt là đề.
Tài đưa công an chính quy về xã cũng được phản ánh rất đa dạng.
Có tính thuyết phục cao bởi có câu chuyện, con người, địa điểm cụ thể và có kết quả rất là rõ.
Đại tá Trịnh Tùng Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội.
Ủy viên ban giám khảo chương trình chuyên mục đánh giá.
Đây là thể loại gắn bó mật thiết với lực lượng công an 63 tỉnh thành.
Các tác phẩm đa sắc màu, phong phú về nội dung và hình thức thể hiện.
Qua 63 tác phẩm, hình ảnh chiến sĩ Công an Nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ rất rõ nét, nhất là những hình ảnh về công an xã.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 vừa khép lại vào đêm 16 tháng 10.
Đánh dấu sự thành công của kỳ liên hoan trên cả ba tiêu chí.
Chuyên nghiệp, hiệu quả, thân thiện.
Ở các nội dung thi, tác phẩm báo chí về đề tài an ninh trật tự.
Tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt, chuyên mục an ninh trật tự.
Tác phẩm phát thanh về đề tài an ninh trật tự.
Đã có 66 huy chương vàng được trao cho các tác phẩm.
Huy chương bạc và 236 bằng khen các loại.
Với nội dung thi phát thanh viên, người dẫn chương trình truyền hình.
Có 8 giải A, 18 giải B và 25 giải C dành cho các cá nhân tham gia dự thi.
Kỳ liên hoan đã khép lại.
Nhưng với không ít những cán bộ, phóng viên, biên tập viên tham gia liên hoan lần này.
Sẽ còn lại nhiều dư âm về kỳ liên hoan hoành tráng, ý nghĩa.
Hãy gửi lời chúc mừng tới các đơn vị cá nhân đạt giải.
Hãy chia sẻ khoảnh khắc ấn tượng của bạn.
Với kỳ liên hoan lần này, thông qua fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.